Ngay sau khi Bộ Y tế công bố thêm hai trường hợp nhiễm virus Zika tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Sở Y tế tp Hcm đã khẩn trương tiến hành các biện pháp xử lý dịch tễ tại nơi phát hiện ca bệnh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh đang giám sát 30 bệnh viện cấp thành phố và cấp quận huyện.
Những bệnh nhân có dấu hiệu nhiễm virus Zika sẽ được phát hiện kịp thời.
Ngay sau công bố của Bộ Y tế, Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Trung tâm Y tế Dự phòng.
Quận 9 tiến hành điều tra dịch tễ, tổ chức phun hóa chất diệt muỗi tại nhà ở của các bệnh nhân.
Và khu vực xung quanh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm khuyến cáo người dân thành phố cần phối hợp với ngành y tế.
Tích cực diệt muỗi, diệt lăng quăng, dọn sạch các vật chứa nước để muỗi vằn không còn nơi trú ngụ sinh sản.
Hiện nay Thành phố Hồ Chí Minh đang giám sát tại 30 bệnh viện cấp thành phố và cấp quận, huyện.
Những bệnh nhân có dấu hiệu nhiễm virus Zika được phát hiện sẽ sớm kịp thời đưa vào tầm soát.
Bác sĩ Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc với các đơn vị liên quan.
Để tăng cường công tác truyền thông, các đơn vị phải tăng cường công tác tư vấn ở nơi khám bệnh.
Đặc biệt là đối với các thai phụ ở các bệnh viện phụ sản.
Về phun thuốc thì sau 7 ngày nữa, sở sẽ phun đợt 2 xung quanh khu vực có ca bệnh.